Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức 24 giờ mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, liên quan đến việc nữ tài xế vi phạm nồng độ cồn kịch khung ở phố Trần Cung, nhiều ý kiến thắc mắc vì sao thẩm quyền ký quyết định xử phạt vi phạm hành chính vụ việc này là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội. Chi tiết mời quý vị cùng theo dõi ngay.
Theo Công an thành phố Hà Nội, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố đã ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với bà LHT sinh năm 1988.
Trú tại quận Tây Hồ, Hà Nội, nghề nghiệp lao động tự do về hành vi điều khiển ô tô mà trong hơi thở có nồng độ cồn.
Cụ thể, bà T phải chịu hình thức xử phạt hành chính là phạt tiền với tổng số tiền phạt là 35 triệu đồng.
Đồng thời bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe hạng B1 thời hạn 23 tháng kể từ ngày quyết định có hiệu lực thi hành.
Cũng liên quan tới quyết định xử phạt này, nhiều người không khỏi thắc mắc vi phạm về giao thông.
Thì chỉ cần lực lượng cảnh sát giao thông xử phạt, sao cần tới lãnh đạo thành phố?
Giải đáp nội dung này, một chuyên gia pháp lý thông tin.
Khoản 3, điều 75 Nghị định 100/2019 NDCP được sửa đổi bởi khoản 27 điều 2 Nghị định 123/2021 NDCP.
Quy định về thẩm quyền xử phạt của Chủ tịch UBND cấp tỉnh trong lĩnh vực giao thông đường bộ như sau.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh có quyền.
Cảnh cáo, phạt tiền đến 75 triệu đồng đối với hành vi vi phạm trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Đường sắt tước quyền sử dụng giấy phép, chứng chỉ hành nghề có thời hạn hoặc đình chỉ hoạt động có thời hạn.
Tịch thu tăng vật, phương tiện được sử dụng để vi phạm hành chính.
Áp dụng biện pháp khắc phục hậu quả quy định tại khoản 1 điều 4 nghị định này.
Như vậy, theo như quy định nêu trên, Chủ tịch UBND cấp tỉnh có thẩm quyền xử phạt hành vi vi phạm.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ đối với trường hợp bị phạt tiền đến 75 triệu đồng.
Chủ tịch UBND cấp huyện có thẩm quyền xử phạt vi phạm hành chính từ 20 đến 37,5 triệu đồng.
Còn Chủ tịch UBND cấp xã được phạt tiền đến 4 triệu đồng đối với hành vi vi phạm trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Và 5 triệu đồng đối với hành vi vi phạm trong lĩnh vực giao thông đường sắt.
Ngoài ra, tại Nghị định 100/2019 NDCP, sửa đổi bổ sung tại Nghị định 123/2021 NDCP.
Cũng quy định thẩm quyền xử phạt của lực lượng công an nhân dân.
Tại Điều 76 Nghị định 100/2019 NDCP, chiến sĩ Công an Nhân dân đang thi hành công vụ có quyền phạt cảnh cáo.
Phạt tiền đến 500.000 đồng đối với hành vi vi phạm trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt.
Thủ trưởng đơn vị cảnh sát cơ động cấp đại đội, trưởng trạm, đội trưởng của người quy định tại khoản 1 điều này có quyền.
Phạt cảnh cáo, phạt tiền đến 1,5 triệu đồng đối với hành vi vi phạm trong lĩnh vực giao thông đường bộ đường sắt.
Công an cấp xã, trưởng đồn công an, trưởng trạm công an cửa khẩu, khu chế xuất, tiểu đoàn trưởng tiểu đoàn cảnh sát cơ động có quyền.
Phạt cảnh cáo, phạt tiền đến 2,5 triệu đồng đối với hành vi vi phạm trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt.
Tịch thu tăng vật, phương tiện được sử dụng để vi phạm hành chính có giá trị không vượt quá 5 triệu đồng.
Áp dụng biện pháp khắc phục hậu quả quy định tại điểm A và điểm C khoản 1 điều 4 của nghị định này.
Công an cấp huyện, trưởng phòng nghiệp vụ thuộc Cục Cảnh sát Giao thông, trưởng phòng nghiệp vụ thuộc Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, trưởng phòng nghiệp vụ thuộc Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ có quyền phạt cảnh cáo, phạt tiền đến 15 triệu đồng đối với hành vi vi phạm trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt.
Tước quyền sử dụng giấy phép, chứng chỉ hành nghề có thời hạn hoặc đình chỉ hoạt động có thời hạn.
Tịch thu tăng vật phương tiện được sử dụng để vi phạm hành chính có giá trị không vượt quá
Triệu đồng. Giám đốc công an cấp tỉnh có quyền phạt cảnh cáo, phạt tiền đến 37,5 triệu đồng đối với hành vi vi phạm trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt.
Tước quyền sử dụng giấy phép, chứng chỉ hành nghề có thời hạn hoặc đình chỉ hoạt động có thời hạn.
Tịch thu tăng vật phương tiện được sử dụng để vi phạm hành chính.
Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Tư lệnh Cảnh sát cơ động có quyền phạt cảnh cáo, phạt tiền đến 75 triệu đồng đối với hành vi vi phạm trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt, tước quyền sử dụng giấy phép, chứng chỉ hành nghề có thời hạn hoặc đình chỉ hoạt động có thời hạn, tịch thu tang vật phương tiện được sử dụng để vi phạm hành chính.
Cũng tự xưng là ông nọ bà kia, năm 2022, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận trường hợp một người đàn ông điều khiển ô tô đi ngược chiều, sau đó tự nhận là chánh thanh tra rồi nhổ nước bọt thách thức. Thông tin chi tiết vụ việc sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị và các bạn ngay sau đây.
Trên mạng xã hội ngày 14 tháng 9 lan truyền một đoạn clip ngắn ghi nhận vụ việc tranh cãi của hai tài xế xe ô tô về việc đi ngược chiều.
Sẽ chẳng có gì đáng nói nếu người đàn ông đi ngược chiều không tự xưng là chánh thanh tra và có hành xử bất lịch sự.
Đội Cảnh sát Giao thông Trật tự Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã vào cuộc để xác minh clip trên mạng xã hội với nội dung người đàn ông lái xe ngược chiều còn thách thức xưng là chánh thanh tra rồi nhổ nước bọt vào người khác.
Hiện đã xác minh được chủ đăng ký xe ô tô nói trên là người thường trú tại Hà Nội.
Và phía đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận 7 đang quá trình phối hợp với.
Chính quyền địa phương để mời chủ xe làm việc, xác định người điều khiển để xử lý theo quy định.
Theo đó, trong đoạn clip được ghi nhận một người lái ô tô đang cầm điện thoại để quay lại diễn biến vụ việc.
Người này vừa quay và hỏi người đàn ông điều khiển ô tô đi ngược chiều với những lời lẽ.
Mày là chánh thanh tra hả? Chánh thanh tra mà chạy ngược chiều.
Tuy nhiên, người đàn ông lái xe ngược chiều sau một lúc phản ứng đã lái ô tô lách qua dòng xe để đi đúng làn đường.
Người này còn hạ kính xe, nhổ nước bọt nhằm về phía.
Người đang quay phim.
Khi clip lan truyền trên mạng xã hội đã có nhiều ý kiến bất bình về văn hóa giao thông.
Theo tìm hiểu, vụ việc xảy ra vào khoảng 7 giờ 30 phút sáng ngày 14 tháng 9 tại đường Cao Triều Phát, phường Tân Phong, quận 7.
Đoạn clip phát tán trên mạng đã ghi nhận rõ biển kiểm soát của ô tô mà người đàn ông nói trên chạy trên làn đường ngược chiều.
Do đó, lực lượng cảnh sát giao thông dễ dàng xác định chủ đăng ký phương tiện và đang quá trình mời làm việc.
Chỉ với câu tự xưng của người đàn ông trên chưa thể khẳng định được đó có phải là một chánh thanh tra hay không.
Tuy nhiên, dù là ai đi chăng nữa vẫn không thể làm trái pháp luật và mọi hành vi vi phạm pháp luật đều sẽ bị xử lý theo quy định.
Trước đó năm 2021, tại chốt kiểm dịch số 12, cổng khu đô thị Đặng Xá, huyện Gia Lâm, đã xảy ra vụ việc đối tượng Nguyễn Đức.
Sinh năm 1983, trú tại xã Đặng Xá, huyện Gia Lâm, Hà Nội, điều khiển xe máy điện.
Không chấp hành yêu cầu dừng xe để kiểm tra giấy tờ đi đường của tổ công tác trực chốt kiểm dịch.
Sau đó tự ý đi qua chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Ngày mười tháng 2 năm 2023, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa phúc thẩm với bị cáo này.
Chắc hẳn khi nhắc đến Covid-19, quý vị sẽ không thể quên những ngày cách ly, đường phố vắng tanh vắng ngắt.
Những ai ra đường cũng cần phải có giấy tờ đi đường mới được qua chốt đúng không ạ?
Và trong những ngày cả nước gồng mình chống dịch, cũng có những vụ việc.
Coi thường lực lượng chức năng, chống đối khi qua chốt kiểm dịch bị xử lý.
Vừa qua, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa phúc thẩm xét xử một người đàn ông.
Có hành vi tự xưng là người của VTV, tiến sĩ chống đối để qua chốt kiểm dịch.
Theo bản án sơ thẩm của ngày 18 tháng 8 năm 2022 của Tòa án Nhân dân huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Khoảng 1 giờ ngày 16 tháng 8 năm 2021 tại chốt kiểm dịch số 12 tại cổng khu đô thị Đặng Xá, huyện Gia Lâm.
Bị cáo Nguyễn Đức sinh năm 1983 trú tại xã Đặng Xá, huyện Gia Lâm, Hà Nội, điều khiển xe máy điện.
Không chấp hành yêu cầu dừng xe để kiểm tra giấy tờ đi đường của tổ công tác trực chốt kiểm dịch.
Tự ý đi qua chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Sau đó, tổ công tác yêu cầu Đức xuất trình giấy tờ tùy thân và giấy đi đường để kiểm tra.
Nhưng Đức không chấp hành mà còn có lời nói hành động đe dọa, chửi tục, xúc phạm.
Chống đối lại các thành viên trong tổ công tác đang thực hiện nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch.
Đức nói to với các thành viên tổ công tác, tao là thằng VTV, tao là tiến sĩ đây.
Đồng thời chửi, đe dọa xử một số thành viên trong tổ nhằm cản trở tổ công tác làm nhiệm vụ.
Do Đức không xuất trình được giấy tờ thể hiện là cư dân đang cư trú trong khu đô thị Đặng Xá.
Nên tổ công tác trực chốt yêu cầu không được vào trong khu đô thị Đặng Xá.
Nhưng Đức không chấp hành, tự ý điều khiển xe máy điện đi vào trong khu đô thị Đặng Xá.
Đồng thời thách thức lực lượng làm nhiệm vụ.
Khi Đức đi vào phía bên trong khu đô thị được khoảng 100 mét thì bị tổ công tác chặn lại.
Tiếp đó, cơ quan công an đã đưa Đức về trụ sở để làm việc.
Tại phiên tòa sơ thẩm, bị cáo Đức bị tuyên phạt 3 tháng tù về tội chống đối người thi hành công vụ.
Sau phiên tòa sơ thẩm, bị cáo Đức kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Ngày 10 tháng 2, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa phúc thẩm xem xét đơn kháng cáo của bị cáo Đức.
Tại phiên tòa, bị cáo giữ nguyên quyết định kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Hội đồng xét xử phúc thẩm nhận định tòa án cấp sơ thẩm đã xem xét đầy đủ các tình tiết giảm nhẹ cho bị cáo như.
Thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải, phạm tội lần đầu, gia đình bị cáo có công với đất nước.
Nên tuyên phạt bị cáo 3 tháng tù là phù hợp.
Quá trình xét xử phúc thẩm, bị cáo không cung cấp được tài liệu gì mới liên quan đến nội dung kháng cáo.
Nên hội đồng xét xử phúc thẩm không có căn cứ để xem xét giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo.
Với phán quyết trên, hội đồng xét xử phúc thẩm quyết định bác đơn kháng cáo của bị cáo Đức, tuyên y án 3 tháng tù giam. Vụ việc nữ tài xế vi phạm nồng độ cồn mức kịch.